Dưới tác động của đợt không khí lạnh được đánh giá là mạnh nhất mùa đông năm hai nghìn mười chín.
Kèm theo những cơn mưa của rãnh thấp trên mực 1.500 m, nền nhiệt miền Bắc liên tục giảm.
Trong đêm nay, mưa ở các tỉnh miền Bắc sẽ giảm xuống chỉ còn ở một vài nơi.
Riêng đối với các tỉnh như Bắc Cạn, Cao Bằng, Hà Giang, Lai Châu, Lào Cai, Yên Bái hay Sơn La.
Mức nhiệt đêm nay chỉ giao động trong khoảng là từ 4 cho đến 6 độ.
Ở các đỉnh núi cao, nhiệt độ vẫn có thể thấp dưới độ.
Hiện tượng băng giá duy trì nhưng không xuất hiện thêm.
Trong khi đó, ở khu vực Đông Băng và thủ đô Hà Nội.
Nhiệt độ cũng chỉ giao động trong khoảng là từ 7 cho đến 9 độ.
Sang ngày mai, Bắc Bộ hết mưa, trời khô ráo hơn.
Nền nhiệt cao nhất trong ngày mai ở Bắc Bộ sẽ tăng lên mức là 13 cho đến 14 độ.
Với mức nhiệt này, toàn miền Bắc vẫn xảy ra tình trạng rét hại nhưng không giá bút như 2 ngày vừa qua.
Rét đậm rét hại cũng mở rộng xuống các tỉnh miền Trung.
Mức nhiệt thấp nhất trong đêm nay ở các tỉnh từ Thanh Hóa trở vào cho đến Quảng Bình.
Chỉ duy trì trong khoảng là từ 9 cho đến 12 độ.
Sang ngày mai.
Nền nhiệt các tỉnh từ Thanh Hóa đến Hà Tĩnh duy trì mức thấp là 13 mười bốn độ và trời rét hại.
Trong khi ở Quảng Bình, nhiệt độ là từ 15 cho đến 16 độ, trời rét đậm.
Còn với các tỉnh từ Quảng Trị trở vào đến Thừa Thiên Huế.
Nhiệt độ cũng chỉ giao động trong khoảng mười 6 cho đến 17 độ, cận ngưỡng rét đậm.
Do vùng xoáy thấp trên khu vực Biển Đông đang dịch chuyển về phía Tây.
Đêm nay và ngày mai, hoàn lưu mây phía tây của nó sẽ tương tác với gió đông bắc của không khí lạnh.
Khiến cho khu vực từ Đà Nẵng.
Vào cho đến Bình Thuận sẽ có mưa vừa.
Trong đó các tỉnh từ Quảng Nam trở xuống Khánh Hòa sẽ là vùng có mưa to.
Với lượng mưa phổ biến là từ 40 cho đến 70 mm.
Vùng ven biển có nơi mưa to trên 150 mm.
Mưa to trở lại khiến lũ trên các sông từ Thừa Thiên Huế đến Ninh Thuận có khả năng lên lại.
Nguy cơ xảy ra lũ quét, xả lở đất ở vùng núi, ngập lụt vùng trụng thấp và đô thị.
Tại các tỉnh từ Thừa Thiên Huế đến Ninh Thuận.
Nền nhiệt ngày mai ở khu vực từ Đà Nẵng trở vào đến Quảng Ngãi.
Chỉ giao động trong khoảng hai mươi một cho đến 23 độ và trời rét.
Với khu vực từ Bình Định trở vào đến Bình Thuận.
Nhiệt độ cũng chỉ từ 24 cho đến 27 độ và trời xe xe lạnh.
Trong khi đó, Nam Bộ và Tây Nguyên lại đón ngày đầu năm 2019 với tiết trời nắng giáo.
Ở Tây Nguyên, ban ngày trời nắng vừa phải, chiều lác đác một vài nơi có mưa.
Nhưng mà lượng không lớn.
Nhiệt độ cao nhất trong ngày sẽ chỉ giao động trong khoảng là 27 cho đến 29 độ.
Còn ở Nam Bộ trời nắng giáo cả ngày, nhiệt độ phổ biến là từ 29 cho đến 32 độ.
Trên biển, chiều nay vùng áp thấp trên khu vực phía đông nam huyện đảo Trường Sa.
Đã mạnh dần lên thành áp thấp nhiệt đới trên biển Đông.
Hồi 14 giờ, vị trí tâm áp thấp nhiệt đới ở vào khoảng 7,6 độ Vĩ Bắc.
độ kinh đông, cách đảo Trường Sa.
Thuộc huyện đảo Trường Sa khoảng 150 km về phía nam đông nam.
Dự báo trong 24 giờ tới, áp thấp nhiệt đới di chuyển theo hướng Tây Tây Nam.
và mỗi giờ đi được khoảng mười mười năm km
trong hai mươi bốn giờ tới áp thấp nhiệt đới di chuyển theo hướng tây tây nam
Giờ tiếp theo, áp thấp nhiệt đới di chuyển chủ yếu theo hướng Tây.
và mỗi giờ đi được 10 km và có khả năng mạnh lên thành bão.
Khu vực huyện đảo Hoàng Sa không mưa, tầm nhìn xa trên 10 km.
Gió đông bắc cấp 6, cấp 7, giới cấp 9 và biển động, nhiệt độ là 20 cho đến 25 độ.
Trong khi đó, khu vực huyện đảo Trường Sa có mưa rào và rông rải rác.
Tầm nhìn xa trên 10 km, giảm xuống từ 4 đến 10 km trong mưa.
Gió đông bắc cấp 5, có lúc cấp 6, giới cấp 8 và biển động, nhiệt độ là 25 cho đến 29 độ.
Và sau đây là dự báo chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.